Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã đến tỉnh Thừa Thiên Huế để kiểm tra tình hình mưa lũ và công tác cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, trạm kiểm lâm số 7 thuộc xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã trực tiếp nghe lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và lãnh đạo quân khu 4 báo cáo sự việc và các phương án cứu hộ đang được gấp rút triển khai.
Phó Thủ tướng động viên chia sẻ khó khăn với các lực lượng cứu hộ đang làm nhiệm vụ.
Nhất là với các địa phương đơn vị đang có cán bộ chiến sĩ chưa liên lạc được.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các lực lượng phải dốc toàn lực, huy động tối đa thiết bị phương tiện.
Để đẩy nhanh công tác cứu hộ nhưng phải bảo đảm an toàn.
Đồng thời chuẩn bị lực lượng y tế để cấp cứu hỗ trợ những người trở về.